Thưa quý vị, Công an thành phố Hà Nội ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Trương Văn Dũng để điều tra về tội tuyên truyền chống nhà nước.
Ngày 21 tháng 5, cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Trương Văn Dũng.
Sinh năm 1958, trú tại phường Nam Đồng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội để điều tra về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại Điều 88 Bộ Luật Hình sự năm 1999, sửa đổi bổ sung năm 2009.
Các quyết định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội phê chuẩn.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hà Nội đang tích cực điều tra làm rõ hành vi phạm tội của Trương Văn Dũng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thanh tra tỉnh Bạc Liêu vừa thông báo.
Kết luận thanh tra đột xuất công tác mua sắm, quản lý sử dụng thuốc, hóa chất, sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế, phương tiện phòng chống dịch COVID-19 và thực hiện quy trình định mức giá dịch vụ xét nghiệm chẩn đoán COVID-19 đối với Sở Y tế và các cơ sở y tế trên địa bàn.
Và qua thanh tra công tác mua sắm trang thiết bị vật tư y tế, sinh phẩm kit test tại CDC Bạc Liêu đã phát hiện một số vi phạm.
kết luận thanh tra đột xuất công tác mua sắm quản lý sử dụng thuốc hóa chất sinh phẩm vật tư trang thiết bị y tế phương tiện phòng chống dịch vụ xét nghiệm chuẩn đoán covid mười chín đối với sở y tế và các cơ sở y tế trên địa bàn
Bốn gói thầu do Sở Y tế làm chủ đầu tư, đơn vị thẩm định giá không tuân thủ các quy định về thẩm định giá, vi phạm quy trình tiêu chuẩn thẩm định làm tăng giá trị của 8 mặt hàng, gây thiệt hại thất thoát ngân sách hơn 822 triệu đồng.
Đối với CDC Bạc Liêu, Thanh tra tỉnh Bạc Liêu kết luận công tác lập trình tự dự toán và kế hoạch lựa chọn nhà thầu, giám đốc quyết định trên cơ sở đề xuất của khoa xét nghiệm, phòng tài chính kế hoạch không thể hiện thông qua ban giám đốc.
Đặc biệt đối với ba gói thầu mua sinh phẩm của công ty Việt Á, công tác lập trình dự toán và kế hoạch lựa chọn nhà thầu có dấu hiệu thiếu minh bạch, vi phạm các quy định trong lập kế hoạch và thực hiện hợp đồng.
Thưa quý vị, vào khoảng 11 h 30 phút ngày 21 tháng 5, Công an phường Hiệp Ninh nhận được tin báo của ông Mã Thanh Hải là chủ tiệm cầm đồ Thành Đạt, địa chỉ tại khu phố Hiệp Lễ, phường Hiệp Ninh, thành phố Tây Ninh.
Báo tin có hai người đến kiểm tra cơ sở, trong đó có một người mặc sắc phục công an nhân dân và một người mặc đồ thường có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã báo tin cho công an phường Hiệp Ninh đến kiểm tra và mời hai đối tượng trên về trụ sở công an phường Hiệp Ninh làm việc.
Qua làm việc, hai đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Trần Minh Khang, sinh năm 2007, trú tại huyện Minh Châu, Tây Ninh, đối tượng mặc trang phục công an nhân dân, và Huỳnh Thanh Trọng, sinh năm 2005, trú tại thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh.
Các đối tượng khai nhận do thiếu tiền chơi game nên Khang đã nảy sinh ý định mua đồ công an để đi kiểm tra các cơ sở thu tiền sau khi mua đủ trang phục công an.
Vào ngày 21 tháng 5, Khang mặc đồ công an hệ an ninh đi cùng Trọng đến ba hộ dân ở địa bàn xã Bào Năng, huyện Dương Minh Châu, Tây Ninh và kiểm tra lấy lý do thu tiền làm đường, và Khang và Trọng đã thu được 200.000 đồng của hai hộ dân.
Đến 11 h 30 phút, Khang và Trọng đến dịch vụ cầm đồ Thành Đạt tại.
Phố Hiệp Lễ, phường Hiệp Ninh kiểm tra các giấy tờ của dịch vụ cầm đồ và định thu tiền của tiệm cầm đồ thì bị phát hiện và bắt giữ.
Do hai đối tượng thực hiện hành vi vi phạm trên địa bàn xã Bào Năng, huyện Dương Minh Châu nên công an phường Hiệp Ninh chuyển công an xã Bào Năng xử lý theo thẩm quyền.

Cán bộ chiến sĩ phối hợp với hàng trăm bảo vệ dân phố, dân phòng thực hiện nhiệm vụ. Các phương án phòng ngừa, đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm hình sự, trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ đã được lực lượng công an triển khai tại nơi diễn ra sự kiện và các khu vực lân cận.

Trọ ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh ngày 18 tháng 5.
Các bác sĩ cho biết nguyên nhân ngạt khí là do hấp cá trong phòng kính gây ngạt khí H2S.
Bên cạnh đó, bác sĩ cũng cảnh báo ngộ độc khí H2S có thể xảy ra trong đời sống hàng ngày.
Theo các bác sĩ, bốn bệnh nhân nhập viện cấp cứu trong tình trạng ngưng tim ngưng phổi.
Trong đó ba bệnh nhân đã tử vong tại bệnh viện tp Thủ Đức.
Người còn lại được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy.
Ban đầu có dấu hiệu nghi ngờ các nạn nhân tử vong do ngạt khí co.
Tuy nhiên, bác sĩ Doãn Uyên Vi, phụ trách phòng khám chống độc bệnh viện Chợ Rẫy cho rằng.
Các triệu chứng lâm sàng cho thấy đây là trường hợp ngộ độc khí H2S do đun nấu hải sản trong phòng kín. Đó là thứ nhất là chúng ta.
Trong một cái không gian nhỏ hẹp của khu nhà trọ của bệnh nhân, của các bệnh nhân này ở là chỉ có khoảng 16 mét vuông, như vậy không gian rất là nhỏ hẹp. Trong một cái không gian nhỏ hẹp rồi mà khi mà mình còn đốt, mình còn mở bếp ga mình nấu nữa thì có lửa, khi mà có lửa cháy thì cái lượng oxy nó sẽ tiêu thụ nhiều hơn nữa, thì nó sẽ càng làm cho thiếu cái nguồn oxy. Bệnh nhân mình là làm nghề hấp cá, thì khi dưới cái tác dụng của nhiệt độ thì cái khí H2S nó có thể là sinh ra cái lượng nhiều, và cộng với lại trong một cái không gian kín mà mở máy lạnh nữa thì rất là dễ lan tỏa cái khí đó ra khắp nơi, cho nên là mọi người trong nhà có thể bị hít nhầm những khí độc đó mà có thể dẫn đến tử vong. Trên thực tế, đã từng có nhiều lần xảy ra các tình huống chết hàng loạt.
Khi người dân đi vào hầm chứa cá của tàu đánh cá.
Vệ sinh hầm chứa nước thải của cơ sở sản xuất nước mắm làm từ cá.
Xuống cống nạo vét hay đổ acid mạnh xuống cống, đi xuống hầm biogas.
Đặc điểm của ngộ độc khí H2S là tử vong nhanh và nhiều người cùng lúc.
Bên cạnh đó cũng có nguy cơ ngộ độc tại nhà.
Này cho chúng ta thấy là gì? Chúng ta khi mà sử dụng máy lạnh thì chúng ta không bao giờ được nấu nướng gì ở trong cái văn phòng máy lạnh. Thường cái thói quen mình bình thường á, ví dụ như mình làm tôm cua cá gì đó, mình không có nên là đổ những cái xác đó đi xuống dưới cống.
Cái điểm đó hay là đổ vào trong toilet hay gì đó, những cái điểm đó.
Tại vì nó rất là dễ, nó nhanh cái phân hủy thì nó sẽ sinh ra cái H2S.
Nhiều khi mình sử dụng những cái chất chùi rửa trong nhà.
Nó có tính tính axit đó, khi mình chế xuống hoặc mình chế nhiều.
Thì nó tác động với những cái xác sinh vật ở dưới cống rãnh.
Thì nó sẽ cũng sinh ra khí độc H2S, không có hút thuốc lá, tại vì nó cũng là sinh ra những cái khí hơi độc.
Thì nó hút vô xong nó thổi ra là lan tỏa hết cả một cái căn phòng.
Một trong những dấu hiệu phát hiện khí H2S là những đồ vật kim loại.
Như đồng xu, chìa khóa có thể bị ố đen.
Vì vậy các bác sĩ cảnh báo khi phát hiện các trường hợp nghi ngờ ngộ độc.
Thì không nên bước vào để cứu nạn nhân.
Nếu bắt buộc bước vào thì cần có mặt nạ chống độc.
Sau đó nhanh chóng đưa nạn nhân đi cấp cứu ở cơ sở y tế gần nhất.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai vừa phát hiện và bắt giữ.
Hai vụ vận chuyển hàng hóa không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Trên tuyến quốc lộ 279 từ tỉnh Lào Cai về thành phố Hà Giang.
Vào lúc 21 h 45 phút ngày 19 tháng 5, qua công tác nắm tình hình.
Tổ công tác phòng cảnh sát kinh tế phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát.
C 12644 do Nguyễn Xuân Toại sinh năm 2000 trú tại huyện Bảo Thắng.
Tỉnh Lào Cai điều khiển đang lưu thông theo hướng từ Lào Cai về thành phố Hà Giang.
Có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã yêu cầu dừng xe kiểm tra hành chính, phát hiện trên xe đang vận chuyển.
Bao tải, trong đó có 7 bao đựng củ tam thất với tổng trọng lượng 441 kg.
Và một bao tải đựng rễ cây tam thất với tổng trọng lượng 46 kg.
Đến 22 giờ cùng ngày, tổ công tác tiếp tục phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 24 h 007.
Do Nguyễn Đức Ngọc sinh năm 1990, trú tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai điều khiển.
Di chuyển theo hướng từ Lào Cai về thành phố Hà Giang.
Trên xe vận chuyển nhiều loại hàng hóa có bao bì in bằng chữ nước ngoài.
Gồm thuốc tân dược, găng tay, vải may mặc, liềm cầm tay.
Ngày 21 tháng 5, Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Để điều tra về hành vi gây ô nhiễm môi trường xảy ra tại xí nghiệp đèn ống, công ty cổ phần bóng đèn Điện Quang.
Đóng tại khu công nghiệp Biên Hòa 1, thành phố Biên Hòa.
Trước đó vào chiều ngày 20 tháng 4, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang.
Một số công nhân xí nghiệp đèn ống công ty cổ phần bóng đèn Điện Quang đang thực hiện hành vi tiêu hủy.
Chất thải nguy hại không đúng quy định. Làm việc với cơ quan công an, các nhân viên này khai nhận.
Đã say nghiền vỏ bóng đèn từ ngày 8 tháng 3 năm 2022 cho đến thời điểm bị bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện gần 5 tấn thủy tinh có hóa chất chứa trong
Bao và gần 370 bóng đèn chưa kịp xay nghiền đựng trong các sọt nhựa.
Toàn bộ số nước thải trong quá trình xay nghiền bóng đèn đều được thoát trực tiếp ra hệ thống.
Mương thoát nước không qua xử lý. Sau đó thì lực lượng công an tiếp tục phát hiện hai hầm bê tông.
Được xây dựng âm dưới đất được xí nghiệp này dùng để chứa chất thải công nghiệp.
Ông Lê Anh Dũng, Phó vụ trưởng phụ trách vụ thanh toán Ngân hàng Nhà nước cho biết, hiện cơ quan này.
Đang phối hợp với Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an trong việc triển khai căn cước.
Công dân gắn chip tích hợp rút tiền tại hệ thống ATM.
Hiện có 5 ngân hàng tham gia thí điểm chương trình này, trong đó có BIDV, Vietinbank và Ngân hàng Bản Việt.
Hai địa phương triển khai thí điểm trong giai đoạn đầu là thành phố Hà Nội và Quảng Ninh.
Phía Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cho hay, sau thời gian thí điểm đảm bảo an ninh.
An toàn và lợi ích thiết thực cho người dân thì sẽ mở.
Rộng địa bàn thí điểm và mở rộng số lượng ngân hàng tham gia đề án này.
Về mặt kỹ thuật, đại diện Ngân hàng Nhà nước cho biết hình thức thẻ căn cước công dân gắn chip rút tiền.
Tại ATM đã tiệm cận mức an toàn tuyệt đối. Thẻ khi sử dụng tại ATM là thẻ chip, đồng thời các thông tin.
Nhân khẩu học, sinh trắc học như dấu vân tay cũng được lưu trữ trên hệ thống bảo mật, do đó tội phạm công nghệ.
Cao nếu muốn can thiệp lấy thông tin như các thẻ từ trước đây rất khó và rủi ro hiện rất thấp.
Trong số 27 ngân hàng niêm yết hiện nay đã có tới 17 ngân hàng công bố kế hoạch tăng vốn trong năm nay.
Cùng với nhóm ngân hàng quốc doanh, làn sóng tăng vốn của nhóm ngân hàng tư nhân sẽ được đẩy mạnh.
Và việc nhiều ngân hàng vừa công bố tăng vốn điều lệ thông qua chia cổ tức bằng cổ phiếu, phát hành cổ phiếu riêng lẻ.
Cho nhà đầu tư sẽ là một trong những yếu tố giúp cho ngân hàng có thêm nguồn lực.
theo báo cáo triển vọng ngành ngân hàng năm hai nghìn hai mươi hai

hai mươi hai thông qua hoạt động phát hành riêng lẻ và phát hành quyền chọn mua cổ phiếu
vốn điều lệ cao sẽ là điều kiện giúp các ngân hàng có thêm nguồn lực để hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi sau đại dịch
Việc tăng vốn điều lệ là một dấu mốc quan trọng trong kế hoạch và định hướng.
Giúp ngân hàng có đủ tiềm lực để thực hiện các mục tiêu, triển khai chiến lược hội tụ số.
Đầu tư mạnh mẽ cho công nghệ, qua đó mang lại hiệu quả hoạt động và giao dịch, đáp ứng tốt hơn nhu cầu của khách hàng.
Cái việc mà huy động vốn, cái việc đẩy mạnh cái việc tăng vốn lên để mà lành mạnh cái tài chính của ngân hàng.
Đấy là một cái nhu cầu.
Có thể nói là rất là quan trọng đối với các ngân hàng trong năm 2022.
Vốn điều lệ của các ngân hàng hiện nay vẫn còn khá yếu.
Chưa có ngân hàng nào có vốn điều lệ trên 2,5 tỷ đô la Mỹ.
Để phát triển thành tầm khu vực, vốn chủ sở hữu của ngân hàng phải ít nhất 5 tỷ đô la Mỹ.
Và tổng tài sản lên đến 50 tỷ đô la Mỹ.
Việc tăng vốn điều lệ của ngân hàng về lâu dài có lợi cho hệ thống.
Để qua đó góp phần thúc đẩy.